Từ đầu năm đến nay, thông qua các sàn giao dịch việc làm và các ngày hội tuyển dụng.
Thành phố Hồ Chí Minh đã giải quyết việc làm cho gần 200.000 lượt người và tạo ra gần 91.000 việc làm mới.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức được hơn 30 phiên sàn giao dịch việc làm, ngày hội tuyển dụng trực tiếp, trực tuyến.
Qua đó tư vấn việc làm cho hơn 250.000 lượt người, giới thiệu việc làm cho gần 55.300 lượt người.
Đã có trên 22.500 người nhận được việc làm mới.
Theo các kết quả khảo sát, thì nhu cầu việc làm đối với lao động qua đào tạo chiếm tỷ lệ hơn 95.
Trong đó trình độ đại học trở lên chiếm 88,6%, cao đẳng chiếm 19,9%, trung cấp 6,3%, sơ cấp 4,9%.
Nhu cầu tìm kiếm việc làm tập trung nhiều các nhóm nghề như kinh doanh, thương mại, dịch vụ phục vụ, dệt may, da giày, chế biến lương thực thực phẩm.